Và ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm bị cáo Đào Hữu Thọ.
Chú huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào hồi 17 h ngày 8 tháng 12 năm 2016, sau khi uống rượu, bị cáo Đào Hữu Thọ đến nhà bố mẹ vợ.
Ở đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn để tìm vợ đã ly hôn và con trai.
Khi vào nhà, bố vợ là ông Dương Doãn Long đã đuổi Thọ ra khỏi nhà. Thọ đã xuống bếp lấy hai con dao nhọn đâm liên tiếp vào người ông Long.
Bà Trương Thị Phương chạy tới can ngăn cũng bị Thọ đâm nhiều nhát liên tiếp.
Bị cáo Đào Hữu Thọ đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ ngay sau đó.
Bà Phương tử vong trên đường đi cấp cứu do mất máu cấp, còn ông Long bị thương tật với tỷ lệ.
Bị cáo Đào Hữu Thọ đã có hai tiền án với tội cố ý gây thương tích.
Tháng 1 năm 2015 mới ra tù và chưa được xóa án tích, đối tượng lại tiếp tục phạm tội giết người.
Hội đồng xét xử tuyên án tù trung thân đối với bị cáo Đào Hữu Thọ.
Ngoài số tiền đã bồi thường hơn 380 triệu đồng, bị cáo Thọ còn phải bồi thường thêm cho gia đình bị hại số tiền hơn 100 triệu đồng.